Lòng tham chính là thứ đã làm cho nhiều cán bộ thân bại danh liệt.
Đừng đổ cho các chủ doanh nghiệp đã dùng tiền mua chuộc.
Mà phải thấy rằng đạo đức của một bộ phận cán bộ thực sự quá thấp kém.
Ngày 4 tháng 4 năm 2024, khi nói lời sau cùng tại phiên tòa.
Các bị cáo là cựu lãnh đạo tổ thanh tra đều bày tỏ sự hối hận về hành vi của mình.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã nói.
Trong 30 năm công tác trong ngành ngân hàng, 24 năm đảm nhiệm chức vụ thanh tra, dù ở vị trí nào.
Bị cáo cũng cố gắng làm tròn nhiệm vụ được giao.
Được sếp tin tưởng, đồng nghiệp tin yêu.
Nhưng vì phút sai lầm, hèn nhát mà phải trả giá.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn trình bày.
Bị cáo vô cùng ẩn hận và xấu hổ về hành vi của mình.
Đây có lẽ là bài học vô cùng sâu sắc với cá nhân bị cáo.
Đó là hãy thượng tôn pháp luật, dù trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Bị cáo trình bày tại tòa.
Chỉ mong thể hiện thêm điều kiện hoàn cảnh phạm tội để tòa xem xét.
Không cố ý đổ tội, đổ lỗi.
Cho ai, thừa nhận hành vi của mình từ ngày đầu điều tra.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn trình bày trong nước mắt.
Chuỗi ngày vừa qua là những ngày tột cùng đau khổ của bị cáo và gia đình.
Bởi bị cáo là đứa con bất hiếu.
Không lo chọn tăng hiếu cho mẹ, cha già 90 tuổi bệnh tật.
Bị cáo mong tòa và cơ quan tham gia tố tụng.
Bao dung độ lượng với bị cáo và 11 thành viên của đoàn thanh tra.
Để sớm trở về gia đình dưỡng bệnh.
Là chỗ dựa tinh thần cho các con các cháu.
Tới sáng ngày 11 tháng 4 năm 2000.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án Đỗ Thị Nhàn.
Hội đồng xét xử xác định.
Trong quá trình thanh tra tại SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan gặp gỡ bàn bạc.
Trao đổi với bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Là cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Thuộc ngân hàng nhà nước.
Kiêm trưởng đoàn thanh tra SCB.
Đồng thời, chỉ đạo bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Là cựu tổng giám đốc SCB.
Tiếp xúc trực tiếp nhiều lần đưa tiền cho Đỗ Thị Nhàn.
Với tổng số tiền là 5,2 triệu USD.
Đồng thời phía SCB cũng đưa tiền.
Và quà bồi dưỡng cho các thành viên trong đoàn thanh tra.
Cao nhất là 390.000 USD.
Và thấp nhất là 20 triệu đồng.
Từ đó bị cáo Đỗ Thị Nhàn che giấu.
Báo cáo không trung thực, không đầy đủ.
Các sai phạm của SCB theo hướng giảm nhẹ.
Có lợi cho SCB.
Để SCB không bị đưa vào kiểm soát đặc biệt.
Và tiếp tục kiến nghị đề xuất.
Tạo điều kiện cho SCB được thực hiện tái cơ cấu.
Theo hội đồng xét xử.
Hành vi của các bị cáo trong đoàn thanh tra.
Tổ giám sát tại SCB.
Trong tổ giám sát thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh tp hcm.
Và Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng Tp hcm.
Vì vụ lợi đã chỉ đạo lập các báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ.
Bao che sai phạm của SCB.
Dẫn đến không kịp thời ngăn chặn.
Để Trương Mỹ Lan và đồng phạm rút.
Sử dụng tiền của SCB trái pháp luật.
Gây thiệt hại đặc biệt lớn cho SCB.
Hội đồng xét xử phân tích thêm.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn biết bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nắm quyền điều hành và chi phối mọi hoạt động của SCB.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn vẫn lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong việc xây dựng kế hoạch, báo cáo thanh tra.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã thông qua.
Võ Tấn Hoàng Văn để gặp bị cáo Đỗ Thị Nhàn hai lần.
Sau hai lần gặp.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn đã để nhận hối lộ 4 lần.
Với tổng số tiền 5,2 triệu USD.
Theo hội đồng xét xử.
Trong quá trình thanh tra.
Việc bị cáo Đỗ Thị Nhàn đề xuất xin ý kiến.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng là cựu phó chánh thanh tra.
Phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Là phương thức để nhận hối lộ 5,2 triệu USD.
Hành vi nhận tiền của bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Là cố ý để báo cáo không trung thực.
Thực trạng của SCB.
Rồi có kiến nghị không phù hợp.
Là căn cứ để ký kết luận thanh tra chính thức.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn cũng nêu lý do nhận 5,2 triệu USD.
Nhằm bảo vệ gia đình.
Vì thấy nhiều bị can trong vụ án đã chết.
Song hội đồng xét xử thấy lời trình bày.
Của bị cáo Đỗ Thị Nhàn không có căn cứ.
Hội đồng xét xử lý giải.
Quá trình nhận tiền của Đỗ Thị Nhàn được thực hiện trong thời gian dài.
Nếu không muốn nhận.
Thì bị cáo Đỗ Thị Nhàn có thể không nhận tiền.
Hơn nữa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Còn cho mật khẩu nhà để bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Đưa tiền vào nhà.
Còn một số người đã chết trong quá trình điều tra.
Là chết sau khi vụ án khởi tố năm 2019.
Sau thời gian bị cáo nhận tiền rất lâu.
Nên không có căn cứ chấp nhận lời trình bày của bị cáo.
Từ phân tích vừa nêu trên.
Hội đồng xét xử nhận định.
Trương Mỹ Lan đủ dấu hiệu tội đưa hối lộ.
Đỗ Thị Nhàn đủ dấu hiệu tội nhận hối lộ.
Hội đồng xét xử tuyên tù trung thân.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát.
Ngân hàng Nhà nước.
Về tội nhận hối lộ.
Đối với số tiền 5,2 triệu USD.
Mà Đỗ Thị Nhàn nhận hối lộ.
Và các khoản tiền mà 16 bị cáo trong đoàn thanh tra.
Theo hội đồng xét xử, phải thu hồi trả lại cho SCB để khắc phục.
Một phần hậu quả trong vụ án.
Ngoài ra, các bị cáo nhóm.
Các bị cáo của cơ quan nhà nước.
Trong đoàn thanh tra tại SCB.
Bao gồm Nguyễn Văn Hưng.
Cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát.
Ngân hàng, ngân hàng nhà nước.
Một năm tù về tội lợi dụng chức vụ và quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Nguyễn Thị Phụng.
Phó Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Bốn năm tù.
Bùi Tuấn Khoa.
Phó Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Ba năm tù.
Vương Đỗ Anh Tuấn.
Trưởng phòng thanh tra thuộc Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Ba năm tù treo.
Trần Văn Tuấn.
Thanh tra viên vụ thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo khối nội chính và kinh tế tổng hợp.
Thuộc Thanh tra Chính phủ.
Ba năm tù.
Lê Thanh Hà.
Phó Chánh thanh tra Kiểm toán nhà nước.
Cựu trưởng phòng kiểm toán ngân hàng 1.
Kiểm toán nhà nước chuyên ngành 7.
Năm tù treo.
Nguyễn Văn Thủy.
Cựu Phó trưởng Ban Giám sát tổng hợp.
Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Năm tù.
Nguyễn Tuấn Anh.
Cựu công chức vụ thanh tra giám sát các tổ chức tín dụng trong nước.
Thuộc cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng nhà nước.
Ba năm tù.
Vũ Khánh Linh.
Phó trưởng phòng thanh tra Ngân hàng Thương mại Cổ phần.
Thuộc Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Ngân hàng nhà nước.
Ba năm tù treo.
Trả tự do tại tòa.
Trương Việt Hưng.
Thanh tra viên vụ thanh tra, giải quyết khiếu nại, tố cáo khối nội chính và kinh tế tổng hợp.
Thuộc thanh tra chính phủ.
Ba năm tù.
Nguyễn Duy Phương.
Thanh tra viên vụ thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo khối nội chính và kinh tế.
Hai năm tù.
Nguyễn Văn Dũng.
Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm.
Một năm tù.
Nguyễn Thị Phi Loan.
Cựu Phó Chánh Thanh tra phụ trách Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp hcm.
Bốn năm tù.
Phan Tấn Trung.
Phó Chánh thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh tp hcm.
Bảy năm tù.
Võ Văn Thuần.
Phó Chánh thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm.
Bảy năm tù.
Cựu Phó trưởng phòng Thanh tra Hành chính giải quyết khiếu nại tố cáo và phòng chống tham nhũng.
Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng Thành phố Hồ Chí Minh.
Thuộc cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Ba năm tù.
Liên quan đến việc nhận hối lộ của Đỗ Thị Nhàn.
Nói lời sau cùng.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Cựu tổng giám đốc SCB đã khẳng định.
Tâm phục khẩu phục sự điều hành phiên tòa của hội đồng xét xử.
Đã tạo điều kiện cho tất cả những người tham gia phiên tòa.
Được trình bày để làm rõ sự thật của vụ án.
Theo bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Trong suốt vụ án này.
Bị cáo cảm thấy dây dứt nhất.
Là bị cáo và SCB đã làm liên lụy.
Tới các thành viên của đoàn thanh tra.
Cuộc thanh tra SCB kéo dài.
Các thành viên trong đoàn rất vất vả.
Nên bị cáo và SCB đã tặng tiền quà cho họ.
Không ngờ điều này đã làm hại họ.
Cuối cùng bị cáo Văn xúc động nói.
Bài học lớn nhất đối với bị cáo.
Là sự tuân thủ pháp luật.
Khi làm trái thì phải trả giá đắt.
Với bị cáo, cái giá là sự tự do của mình.
Bị cáo có vợ và 6 con.
Con nhỏ nhất của bị cáo mới 15 tháng tuổi.
Và bị cáo chưa từng được gặp mặt.
Với tất cả các bị cáo.
Các gia đình trong vụ án.
Không có sự ăn năn nào lớn hơn.
Khi nghe câu nói.
Sao lâu quá ba mẹ không về với con.